Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng Ngân hàng Nhà nước vừa có văn bản chuyển đơn kiến nghị phản ánh của khách hàng đến Ngân hàng Hàng hải Việt Nam MSB để giải quyết theo quy định và thông báo kết quả giải quyết trường hợp khách hàng bốc hơi tiền trong tài khoản.
Trước đó, ngày 23 tháng 3, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng nhận được đơn của bà Vũ Thị Kim Oanh ở Liễu Giai, Hà Nội và bà Nguyễn Thị Lân ở Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Trong đơn, bà Oanh và bà Lân yêu cầu ngân hàng MSB hoàn trả lại số tiền đã gửi tại ngân hàng.
Sau khi xem xét nội dung đơn, căn cứ theo thông tư 05 của Thanh tra Chính phủ về quy trình xử lý đơn khiếu nại, cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng chuyển đơn của bà Oanh và bà Lân đến ngân hàng MSB giải quyết theo quy định của pháp luật.
Theo đơn khiếu nại của bà Oanh, ngày 30 tháng 3 năm 2021, ký hợp đồng mở tài khoản tại MSB, số tài khoản 034680XXXX.
Chủ tài khoản VTK Oanh.
Bảo Anh cho biết, theo hướng dẫn của nhân viên MSB, việc cung cấp tài khoản do MSB quản lý để báo cáo số dư cuối ngày và cuối tháng, phục vụ cho việc tính chỉ số giá chứng khoán của MSB. Tài khoản nêu trên không được mở app, ứng dụng trên điện thoại và nhận tin nhắn tiền ra vào.
Tiền gửi của khách hàng có kỳ hạn tham gia một tuần, 2 tuần, 3 tuần hay 4 tuần.
Ngày 30 tháng 3 năm 2021, bà Oanh chuyển tiền lần đầu tiên và thực hiện 16 lần chuyển tiền vào tài khoản mang tên mình.
Tại hội sở chính MSB.
Mỗi lần chuyển tiền, chị Oanh đều nhận được giấy xác nhận thông tin tài khoản, số dư tài khoản hoặc qua email do chính MSB gửi đến.
Số dư còn lại ghi nhận đến ngày 5 tháng 10 năm 2023 là 27,7 tỷ đồng.
Ngày 12 tháng 10 năm 2023, Bảo Anh đến ngân hàng MSB yêu cầu sao kê, phát hiện tài khoản chỉ còn 46.328 đồng.
Tương tự, bà Nguyễn Thị Lân cũng chuyển hơn 58 tỷ đồng vào tài khoản được mở.
Tại MSB. Ngày 12 tháng 10 năm 2023, bà Lân đến MSB yêu cầu được sao kê tài khoản từ khi mở tài khoản đến nay.
bỗng phát hiện ra trên tài khoản của mình chỉ còn chín mươi ba sáu trăm bốn mươi đồng
Liên quan đến vụ việc, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã nhận được thông báo của bà Bùi Thị Hoàng Anh.
Giám đốc chi nhánh Thanh Xuân, ngân hàng MSB, bị bắt với cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt 338 tỷ đồng của 8 khách hàng.
Trên cơ sở kiểm soát hoạt động của mình, MSB đã phát hiện ra rủi ro này và đã chủ động gửi hồ sơ.
sang bộ công an để điều tra vụ việc từ tháng mười hai nghìn hai mươi ba
Liên quan đến vụ việc, lãnh đạo Công an tp Hà Nội cho biết, ngày 10 tháng 10 năm 2023.
Hai mươi ba, cơ quan an ninh điều tra đã tiếp nhận tin báo của ngân hàng MSB về việc phát hiện nhân viên là Bùi Thị Hoài Anh sinh năm một.
1984, là giám đốc chi nhánh ngân hàng MSB Thanh Xuân, có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt 165 tỷ đồng.
Ngày 18 tháng 10 năm 2023, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án bắt tạm giam Bùi Thị Hoài Anh.
Qua đó xác định 8 bị hại với số tiền 338 tỷ đồng.
Hiện nay cơ quan công an đã áp dụng các biện pháp thu hồi tài sản để trả cho bị hại.
Liên quan đến vụ việc, các chuyên gia luật nhấn mạnh bất cứ yếu tố nào cho thấy ngân hàng chưa hoàn thành đúng nghĩa vụ của mình.
Mà phát sinh thiệt hại cho khách hàng thì ngân hàng sẽ phải bồi thường thiệt hại đó.
Theo luật sư Đoàn Hải Nam, công ty luật Bros Partner, thời gian qua không ít khách hàng bị mất tiền gửi tại các ngân hàng.
Đáng chú ý, một số vụ do các cán bộ nhân viên của ngân hàng tham ô, lợi dụng lỗ hổng hệ thống chiếm đoạt tiền của ngân hàng.
Lợi dụng niềm tin lừa đảo chiếm đoạt tiền trong tài khoản của khách như vụ án Huỳnh Thị Huyền Như, Bùi Thị Hoài Anh.
Thế nhưng không thể loại trừ khách hàng cũng có những lỗi nhất định, nể nang, cả tin vào những nhân viên ngân hàng.
Ký giấy tờ khống, ký giấy trắng, phớt lờ việc tuân thủ quy định, quy trình của ngân hàng.
Thậm chí còn yêu cầu ngân hàng thực hiện các giao dịch khi không đủ các điều kiện.
Vì vậy, trước khi đặt ra trách nhiệm bồi thường của ngân hàng trong những vụ án tương tự.
Cần phải xem xét đánh giá đến quá trình diễn biến tội phạm, hành vi của tội phạm được thực hiện như thế nào, hướng đến chủ thể nào.
Cụ thể, với trường hợp khách hàng đã thực hiện việc gửi tiền, mở tài khoản thanh toán theo đúng quy trình của ngân hàng.
Tuy nhiên, chính cán bộ của ngân hàng lợi dụng lỗ hồng để chiếm đoạt tiền.
Lúc này trách nhiệm bồi thường trước tiên sẽ thuộc ngân hàng, sau đó ngân hàng sẽ có quyền yêu cầu người có lỗi gây ra thiệt hại phải hoàn trả số tiền đó.
Theo quy định tại Điều 597 Bộ Luật Dân sự 2015.
Và trong khi tham gia tố tụng, ngân hàng sẽ được xác định là bị hại hoặc nguyên đơn dân sự.
Trường hợp chính khách hàng là người để lộ những thông tin bảo mật, sử dụng những ứng dụng không chính thống.
Dẫn đến việc bị chiếm quyền trên điện thoại hoặc đã có dấu hiệu bất thường giữa cán bộ nhân viên ngân hàng với khách hàng này.
Trước khi thực hiện bất kỳ giao dịch nào tại ngân hàng, thì đây là những yếu tố mà phía ngân hàng không thể kiểm soát được.
Có thể thấy, mặc dù lỗi sai có thể xuất phát từ cán bộ, nhân viên của ngân hàng.
Thế nhưng việc xác định bản chất vụ việc, làm rõ các tình tiết nội dung của các vụ án.
Ảnh hưởng đến việc xác định tư cách tham gia tố tụng của các đương sự và cũng là tiền đề để xác định trách nhiệm bồi thường thiệt hại thuộc về ai.
Khi đó trách nhiệm bồi thường trực tiếp cho khách hàng sẽ thuộc về người có hành vi phạm tội.
Khách hàng sẽ tham gia vụ án với tư cách bị hại, còn ngân hàng sẽ chỉ tham gia với tư cách người có quyền nghĩa vụ liên quan.
Có thể thấy, mặc dù lỗi sai có thể xuất phát từ cán bộ nhân viên của ngân hàng.
Thế nhưng việc xác định bản chất vụ việc, làm rõ các tình tiết nội dung của vụ án.
Ảnh hưởng đến việc xác định tư cách tham gia tố tụng của các đương sự và cũng là tiền đề để xác định trách nhiệm bồi thường thiệt hại thuộc về ai.
Theo tôi, với những vụ án tương tự, cần đợi kết luận điều tra của cơ quan điều tra để xác định những yếu tố, tình tiết cần thiết.
Mới có thể đặt vấn đề liên quan trách nhiệm bồi thường thiệt hại từ phía ngân hàng.
Luật sư Trần Minh Hải, công ty luật Pasico thì cho hay.
Trách nhiệm bồi thường của ngân hàng sẽ phát sinh ngay khi có căn cứ cho thấy khách hàng bị thiệt hại.
Và ngân hàng đã sai trước những cam kết thỏa thuận với khách hàng.
Khách hàng thường sử dụng các dịch vụ ngân hàng hoặc gửi tiền vào ngân hàng không chỉ bởi niềm tin.
Mà còn dựa trên các hợp đồng dịch vụ, quy định nghiệp vụ huy động vốn của ngân hàng và của pháp luật.
Do vậy, bất cứ yếu tố nào cho thấy ngân hàng chưa hoàn thành đúng nghĩa vụ của mình mà phát sinh thiệt hại cho khách hàng.
Thì ngân hàng sẽ phải bồi thường thiệt hại đó.
Nhận định về việc pháp luật quy định như thế nào về việc pháp nhân phải bồi thường thay cho cán bộ nhân viên của mình.
Luật sư Đoàn Hải Nam giải đáp.
Theo quy định của Bộ luật Dân sự 2015, thì điều 597 và điều 600 quy định trực tiếp về việc pháp nhân phải bồi thường.
Thay cho người của pháp nhân, người làm công, người học nghề.
Có thể thấy các nhà làm luật đã xác định nhóm chủ thể là pháp nhân có tiềm lực kinh tế, điều kiện tốt hơn.
Do đó, sẽ có khả năng khắc phục hậu quả kịp thời, nhanh chóng, tương xứng với thiệt hại đã xảy ra.
Qua đó bảo vệ tối đa quyền và lợi ích của người bị thiệt hại.
Chú trọng vào quy trình nghiệp vụ và cảnh báo sớm thường xuyên là điều mà các ngân hàng có thể coi là giải pháp.
Mỗi vụ việc đều cho thấy một điểm sơ hở về quy trình nghiệp vụ của ngân hàng.
Giả soát rủi ro để quản lý quy trình sẽ là cơ hội cho ngân hàng kiểm soát nhân sự của mình.
Bên cạnh đó, ở lĩnh vực ngân hàng, việc tập huấn rủi ro, nâng ý thức phòng ngừa rủi ro và tiêu chuẩn đạo đức nghề nghiệp.
Là điều mà nhiều ngân hàng ở Việt Nam chưa chú trọng đầu tư.
Để xác định chính xác trách nhiệm bồi thường thuộc về cá nhân pháp nhân nào.
Thì các cơ quan tiến hành tố tụng phải tuân thủ quy trình tố tụng đầy đủ, chi tiết.
Chưa kể đến những vụ án lớn, đại án có nhiều tình tiết phức tạp.
Nên hạn chế đưa ra những kết luận, quyết định vội vã làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích của đương sự.
Do vậy, khi so sánh với những quy định quốc tế, thông thường trách nhiệm và nghĩa vụ đầu tiên của ngân hàng.
Là phải áp dụng các biện pháp an toàn, đảm bảo tiền của khách hàng không bị thất thoát.
Nếu tiền trong tài khoản thất thoát mà không có chữ ký của khách hàng.
Ngân hàng trích từ quỹ rủi ro bồi thường trước.
Sau đó xác định lỗi và trách nhiệm bồi thường cho ngân hàng thông qua quá trình tố tụng.
Đối chiếu với các quy định pháp luật tại Việt Nam hiện hành.
Trước hết, các cơ quan quản lý nhà nước cần thường xuyên nghiên cứu.
Ban hành cơ chế chính sách, kiểm tra giám sát và bảo đảm tuân thủ an toàn của hệ thống ngân hàng.
Cùng với đó là cơ chế khuyến khích ngân hàng bồi thường một phần hoặc toàn bộ cho khách hàng.
Khi đã có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Trước mắt, có thể khôi phục được niềm tin từ khách hàng.
Sau đó tạo hành lang pháp lý thuận lợi để ngân hàng có thể yêu cầu bồi thường, thi hành án.
Nhằm thu hồi lại số tiền đã bồi thường và hoặc khởi kiện nếu thấy quyền và lợi ích của ngân hàng chưa được đảm bảo.
Luật sư Đoàn Hải Nam kết luận.
Thông qua các vụ án hình sự, bài học rút ra rằng mục tiêu hàng đầu là triển khai các chương trình tập huấn.
Đào tạo, phổ biến pháp luật, các khóa đào tạo nghiệp vụ.
Khóa học có nội dung liên quan cho những cán bộ nhân viên của mình.
Ngoài ra, triển khai các giải pháp công nghệ đáp ứng được quy trình quản lý hiện đại.
Hiệu quả phân cấp, phân quyền, loại bỏ việc lợi dụng quyền lực can thiệp hệ thống thông tin ngân hàng.
Tăng cường giám sát ngân hàng bằng việc ứng dụng công nghệ.
Giảm thiểu yếu tố con người trong hệ thống đồng nghĩa với việc giảm thiểu những rủi ro nghề nghiệp.
Trên thực tế, nhiều ngân hàng cũng đã chủ động áp dụng việc xác thực sinh chắc học khi giao dịch trên ứng dụng.
Bao gồm từ khâu mở tài khoản, rút tiền, gửi tiền hay đăng nhập vào ứng dụng ngân hàng qua số điện thoại đã đăng ký.
Về phía khách hàng, cần kiểm tra kỹ nội dung giao dịch trước khi ký các giấy tờ.
Giữ khoảng cách trong mối quan hệ với cán bộ ngân hàng, không nên giao dịch ngoài trụ sở.
Mà phải đến thẳng các ngân hàng, chi nhánh ngân hàng để trực tiếp giao dịch.
Trong trường hợp không may rơi vào tình huống thất thoát tiền hay nghi vấn bị lừa đảo.
Khách hàng cần bình tĩnh tập hợp đầy đủ các hồ sơ chứng từ, tài liệu giao dịch.
Sau đó liên hệ với ngân hàng nơi mình gửi tiền, thông báo về sự cố và cung cấp đầy đủ thông tin giao dịch.
Để ngân hàng xác minh nhằm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho mình.
Bên cạnh các chương trình tập huấn đào tạo khóa học, các ngân hàng cũng có thể tiến hành mua các gói bảo hiểm.
Chống hành vi gian lận cho định chế tài chính để giảm thiểu những tổn thất liên quan.
Chú trọng vào quy trình nghiệp vụ và cảnh báo sớm thường xuyên là điều mà các ngân hàng có thể coi là giải pháp.
Mỗi vụ việc đều cho thấy một điểm sơ hở về quy trình nghiệp vụ của ngân hàng.
Giả soát rủi ro để quản lý quy trình sẽ là cơ hội cho ngân hàng kiểm soát nhân sự của mình.
Bên cạnh đó, ở lĩnh vực ngân hàng, việc tập huấn rủi ro, nâng ý thức phòng ngừa rủi ro và tiêu chuẩn đạo đức nghề nghiệp.
Là điều mà nhiều ngân hàng tại Việt Nam chưa chú trọng đầu tư.
Nhất là đối với nhân sự thuộc bộ phận dịch vụ khách hàng, một bộ phận nắm túi tiền của ngân hàng.
Nhưng thường bị xem nhẹ về mức độ quan trọng so với các bộ phận nghiệp vụ khác như tín dụng, kinh doanh nguồn vốn.
Thực tế cho thấy các hành vi chiếm đoạt tiền gửi khách hàng thường xuất phát từ bộ phận nghiệp vụ này.